Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương quyết định áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để thực hiện giãn cách xã hội đối với toàn thành phố Thủ Dầu Một.
Trước đó, hai thành phố là Dĩ An, Thuận An, thị xã Tân Uyên và huyện Dầu Tiếng.
Cũng đã thực hiện việc giãn cách theo chỉ thị số 16.
Chính quyền thành phố Thủ Dầu Một yêu cầu người dân ở nhà, hạn chế tối đa ra ngoài.
Trừ các trường hợp cần thiết như là mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm và các nhu yếu phẩm thiết yếu khác.
Tất cả các dịch vụ không cần thiết, chợ tự phát, việc buôn bán hàng rong trên toàn địa bàn phải tạm dừng hoạt động.
Chợ truyền thống, siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng tiện lợi được quản lý chặt chẽ.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Thủ Dầu Một có kế hoạch từ ngày mười tháng 7.
Sẽ mở rộng việc lấy mẫu xét nghiệm cho người dân toàn thành phố, ưu tiên cho những người ở các phường có nguy cơ cao.